Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt điều chỉnh bổ sung quy hoạch phát triển ngành than Việt Nam.
Đến năm 2020, triển vọng đến năm 2030.
Theo quy hoạch phát triển ngành than được điều chỉnh, đến năm 2020, ngành than sẽ đầu tư xây dựng mới.
Các nhà máy sàng tuyển than như Vàng Danh 2 công suất khoảng 2 triệu tấn trên năm.
Khe Thần công suất khoảng 2,5 triệu tấn trên năm, trung tâm chế biến và kho than tập trung.
Vùng Hòn Gai với công suất khoảng 5 triệu tấn trên năm, xây dựng mới mô đun 1.
Công suất 2,5 triệu tấn trên năm tại phường Hà Khánh và duy trì nhà máy tuyển Nam Cầu Trắng.
Đến hết năm 2018. Sau năm 2018, di chuyển nhà máy tuyển Nam Cầu Trắng về vị trí trung tâm chế biến.
Và kho than tập trung đã xây dựng để lắp đặt thành mô đun 2, công suất 2,5 triệu tấn trên năm.
Khe Tràm với công suất khoảng 7 triệu tấn trên năm, Lép Mỹ với công suất khoảng 4 triệu tấn trên năm.
Ngoài ra, Thủ tướng Chính phủ cũng phê duyệt điều chỉnh tọa độ ranh giới, khép góc một số đề án đầu tư thăm dò.
Tài nguyên than như đề án thăm dò mỏ Đông Triều Phả Lại 1, 2, 3, 4, đề án thăm dò mỏ núi Hồng.
Điều chỉnh danh mục một số dự án mỏ vàng danh, mỏ Nam Mẫu, mỏ Suối Lại, mỏ Cọc 6, mỏ Đèo Nai.
Mỏ Lộ Trí, mỏ Mông Dương. Đồng thời điều chỉnh danh mục một số dự án đầu tư hạ tầng phục vụ phát triển.
Ngành than, bổ sung danh mục các dự án duy trì sản xuất, bổ sung tọa độ ranh giới khép góc các dự án duy trì sản xuất.